Va chạm giao thông dẫn đến mâu thuẫn là việc thường xuyên xảy ra, tuy nhiên cách hành xử để giải quyết mâu thuẫn lại dẫn đến những hậu quả khác nhau.
Vào ngày hôm qua, một nhóm 6 đối tượng đã bị tạm giữ để điều tra về hành vi giết người và không tố giác tội phạm vì mâu thuẫn do va chạm giao thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 8 cho biết đang tạm giữ 6 đối tượng gồm Dương Quốc Tấn, Lý Nhân Hậu, Đỗ Hùng Tấn, Lê Hữu Thế Anh, Nguyễn Trương Hoàng Nghĩa và Nguyễn Trọng Việt đều trú tại quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Vào đêm ngày 6 tháng 5, anh La Đặt An sinh năm 1991, tạm trú quận 8, chạy xe máy trên đường Mễ Cốc, đến đoạn cách cầu Kênh Ngang thuộc phường 15 quận 8 thì va chạm với xe máy của nhóm thanh niên trên.
Anh An đuổi theo để nói chuyện thì bị nhóm thanh niên dùng đá đập vào đầu.
Chấn thương sọ não. Khi người dân phát hiện đưa đi cấp cứu.
Nhưng vết thương ở đầu quá nặng đã tử vong, còn nhóm thanh niên thì đã tẩu thoát.
Đến trưa ngày bảy tháng 5, nhóm của Nghĩa đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang ẩn náu trong một căn nhà trên đường số 41, phường 16, quận 8.
Trong số các nghi can, có Nguyễn Trọng Việt không trực tiếp tham gia vụ đánh chết anh An.
Nhưng biết rõ hành vi phạm pháp của năm đối tượng mà không khai báo tố giác nên bị xem xét trách nhiệm về hành vi không tố giác tội phạm.